Cách thức dạy và học khi chuyển môi trường học tập lên các hệ thống trực tuyến, tạm dừng đến trường, phòng chống dịch hàng ngày và mới đây là quay trở lại trường học trực tiếp sau hơn 9 tháng online. Những diễn biến này vẫn đang tác động mạnh đến học sinh sinh viên.
Và ngành giáo dục. Song đối với học sinh lớp 12 sắp bước vào kỳ thi đại học, những ảnh hưởng này cụ thể ra sao? Mời quý vị và các bạn theo dõi. Năm học này, do ảnh hưởng của dịch COVID-19 và học trực tuyến kéo dài, nên các bài kiểm tra học kỳ 1 của học sinh phải dời lại sau một tháng so với những năm học trước.
Vì vậy, kế hoạch ôn tập chuẩn bị cho các kỳ thi quan trọng của học sinh cuối cấp cũng bị đẩy lùi lại thời gian tương ứng.
Thêm vào đó, theo ông Phạm Phương Bình, hiệu phó trường Trung học phổ thông Nguyễn Hữu Huân, tp Thủ Đức.
Trước đây học sinh học 2 buổi một ngày nên các hoạt động học tập khá thuận lợi, sáng học lý thuyết, chiều ôn tập, củng cố kiến thức và làm bài tập.
Nhưng năm nay thì thay đổi, học sinh học trực tuyến kéo dài, đến khi đến trường trở lại thì chỉ học một buổi nên không thể tổ chức song song dạy kiến thức mới với ôn tập và củng cố.
Như vậy, kế hoạch ôn tập phải điều chỉnh khá nhiều.
Việc các trường đại học dành nhiều chỉ tiêu xét tuyển cho kỳ thi đánh giá năng lực và phương thức học bạ cũng là một yếu tố để các trường trung học phổ thông xây dựng phương án ôn tập cho học sinh lớp 12 theo hướng tiệm cận các kỳ thi nhất có thể.
Ông Phương Bình cho hay.
Học sinh sẽ tập trung vào hai phương thức xét tuyển nêu trên và áp lực không dồn vào kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông, vì kỳ thi này chỉ còn mục đích xét tốt nghiệp.
Còn đối với các học sinh có nhu cầu tham gia kỳ thi đánh giá năng lực của các trường đại học để lấy kết quả xét tuyển đại học, thì theo dự kiến, khi bước vào học kỳ 2 sau khi kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Từ kết quả học kiểm tra học kỳ 1, học sinh lớp 12 sẽ học buổi 2 theo tổ hợp xét tuyển, theo nguyện vọng của cá nhân và kỳ thi đánh giá năng lực.
Cũng xác định năm học 2021-2022 là một năm đặc biệt, có nhiều thay đổi.
Bà Võ Thị Bình Minh, hiệu phó trường Trung học phổ thông Hiệp Bình, tp Thủ Đức cho hay.
Việc ôn tập cho học sinh phải thực hiện theo hình thức cuốn chiếu, chứ không phân chia rạch ròi như những năm trước.
Ngay sau Tết, học sinh đi học trở lại thì giáo viên vừa bổ sung, củng cố và nạp kiến thức mới của học kỳ 2 thông qua các chuyên đề bài giảng.
Vì vậy đòi hỏi học sinh cần tăng cường, nâng cao ý thức tự học.
Do dịch bệnh xuất hiện và còn tồn tại, không thể biết trước được các tình huống.
Nên kế hoạch giáo dục của các trường như Trung học phổ thông Hiệp Bình và Trung học phổ thông Tân Bình, quận Tân Phú.
Luôn chủ động linh hoạt dựa trên năng lực và nhu cầu thi cử của các nhóm học sinh.
Trước đó vào ngày 8 tháng 2, trong công điện, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn.
Gửi giám đốc các sở giáo dục và đào tạo có yêu cầu riêng với học sinh lớp mười hai.
Như sau.
Các cơ sở giáo dục xây dựng kế hoạch hoàn thành năm học 2021-2022 trước ngày 30 tháng 6.
Đối với những địa phương không thể hoàn thành trước ngày 30 tháng 6 vì lý do bất khả kháng.
Cần kịp thời báo cáo Bộ Giáo dục và Đào tạo để được hướng dẫn cụ thể.
Đảm bảo phù hợp với kế hoạch tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022.